Tổng thống Mỹ Donald Trump ngày 22 tháng 4 cho biết các bang của nước này sẽ nối lại hoạt động kinh tế một cách an toàn.
Ngay cả khi một số quan chức y tế công cộng cảnh báo rằng nếu việc nới lỏng các biện pháp hạn chế quá nhanh.
Thì có thể dẫn tới nguy cơ dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 tái bùng phát.
Tổng thống Donald Trump bày tỏ ủng hộ các thống đốc của một số ít các bang miền Nam đang nới lỏng các quy định về giãn cách xã hội.
Từng khiến các doanh nghiệp phải đóng cửa và buộc người dân phải ở trong nhà.
Ông nhận định nước Mỹ đang quay trở lại trạng thái an toàn và có thể bắt đầu nối lại các hoạt động kinh tế.
Bang Georgia, một trong các bang quyết định cho phép các hoạt động kinh tế, đã cho phép các phòng tập, các hiệu làm tóc và làm đẹp.
Dịch vụ massage, khu chơi bowling mở cửa trở lại từ ngày 24 tháng 4 tới.
Sau đó các rạp chiếu phim và nhà hàng sẽ được trở lại hoạt động vào tuần tới.